Trời không có mưa, có nắng và nhiệt độ sẽ dao động từ 28 cho đến 31 độ. Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ hôm nay vẫn có nắng sớm, nhiệt độ sẽ tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Còn với các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là từ 34 cho đến 35 độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển hướng đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7 và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.